Ngay tại sân ngôi nhà, họ ngồi nói chuyện, chia sẻ về những điều mà gia đình bà có được sau khi con bà được tuyển dụng đi làm.
Trước khi con đi làm thì cả gia đình làm cỏ là chính, thu nhập chả được mấy.
Bây giờ con đi làm, gia đình có thêm tiền để mua được nhiều thứ, vui lắm.
Không chỉ bà Rơ Amang Hen mà một số hộ gia đình trên địa bàn xã Ayun, huyện Chư Sê đều được tuyển dụng đi làm qua kênh tư vấn tuyển dụng.
Do Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh phối hợp với đoàn thể địa phương và doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng lao động.
Do tập quán và đặc thù của đồng bào dân tộc thiểu số vùng Tây Nguyên.
Nên Trung tâm Dịch vụ Việc làm rất chú trọng đến công tác tuyển chọn doanh nghiệp để qua đó hỗ trợ việc làm phù hợp cho đồng bào.
Điều này cũng đã góp phần đem lại diện mạo kinh tế đổi sắc cho nhiều buôn làng, thôn bản nơi đây.
Hiện xã Yaun có hơn 200 người ở độ tuổi lao động.
Tuy nhiên chỉ có khoảng 100 lao động đi làm ngoại tỉnh.
Tại các tỉnh thành lớn như Bình Dương, Hồ Chí Minh. Hiện tại thì một số người lớn tuổi thì đã ở đây, còn người trước đây là khác, giờ là mấy thanh niên bây giờ cũng hiểu biết về gọi là về sản xuất lao động, kiếm để việc làm. Hiện tại họ đi cũng đi ở Sài Gòn thì là làm ăn ngoại tỉnh là hơn hơn 100 người đi liên tục, xong là về xong là gửi về tiền cho gia đình để gia đình được đi mua này kia hoặc là phục vụ mua phân bón này kia, tạo điều kiện cho.
Thực tế, với các trung tâm dịch vụ việc làm, mục tiêu chính đó là đưa người lao động bị thất nghiệp quay trở lại thị trường.
Kết nối việc làm cho những người có nhu cầu.
Với Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Gia Lai, tuy nhiệm vụ này không đạt tỷ lệ cao như nhiều tỉnh thành khác trên cả nước.
Song sự nỗ lực của trung tâm đã giúp cho nhiều lao động, nhất là lao động đi làm xa, được về làm việc ổn định tại địa phương.
Để người lao động và chủ sử dụng lao động hiểu rõ.
Quyền lợi, nghĩa vụ khi tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Hàng năm, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh xây dựng kế hoạch tuyên truyền với nhiều hình thức khác nhau.
Thông qua hoạt động sàn giao dịch việc làm cố định, lưu động.
Bằng cách trả lời trực tiếp ý kiến thắc mắc của người lao động.
Chủ sử dụng lao động về chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Tại các phiên giao dịch việc làm, đặc biệt là các hình thức phù hợp với đồng bào dân tộc thiểu số.
Tuyên truyền cũng hiệu quả, nhất là mời hệ thống chính trị thôn.
Và Ủy ban nhân xã để công tác tuyên truyền.
Thứ hai là cũng họp dân, vừa họp dân vừa họp thanh niên vừa họp cả làng.
Dân thì công tác tuyên truyền về lồng ghép hợp dân về mở rộng diện tích, phát triển kinh tế.
Thứ hai nữa về để cho họ đi hiểu vấn đề đi.
Hiện tại là đi kiếm việc làm ăn ở nơi xa để tạo việc cho bà con.
Để phát triển là không như xưa đâu.
Việc từng bước để hiểu họ hiểu thế nào là về vấn đề.
Phát triển kinh tế, mà nếu mà không phát triển là không thể thoát đói giảm nghèo đâu.
Tuy nhiên, đặc thù của đồng bào dân tộc thiểu số tại Tây Nguyên là trình độ còn nhiều hạn chế.
Do đó, các cán bộ tham gia công tác tuyên truyền vận động người dân tham gia tuyển dụng lao động.
Tại các công ty cũng còn nhiều khó khăn.
Tư vấn cho người đồng bào dân tộc thiểu số thì cũng tương đối khó.
Bởi vì là trình độ hơi thấp.
Và họ cũng chưa có thời gian đi ra khỏi địa phương.
Và với cái phong tục họ là quanh quẩn trong cái địa bàn thôi.
Cho nên mặc dù như thế nhưng mình có cái phương pháp là không đi nhiều.
Lựa chọn đi các đối tượng mà họ có đảm bảo.
Họ được đoàn thanh niên giới thiệu.
Như vậy là họ năng động, siêng năng.
Và họ có cái tích lũy để họ làm gương, để làm cái tiền đề cho những người đi sau.
Theo đại diện lãnh đạo Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Gia Lai.
Trong 2 năm qua.
Trung tâm đã tổ chức nhiều buổi tuyên truyền, tư vấn việc làm cho đồng bào dân tộc.
Đặc biệt là các xã vùng ba đặc biệt khó khăn để kết nối việc làm cho người lao động.
Điều quan trọng đó là các việc làm trống này hoàn toàn phù hợp cho đồng bào thiểu số.
Nhất là về chính sách ưu tiên hỗ trợ.
Chính sách bảo đảm ổn định trong quá trình làm việc của họ.
Hiệu quả này được phản ánh qua số doanh nghiệp.
Người lao động tham gia các buổi tuyển dụng, tư vấn việc làm cho đồng bào ngày càng tăng.
Chúng tôi đi là.
Năm 2019 này chúng tôi đi là 12 cái xã đặc biệt khó khăn.
Và đưa số người lao động đi làm việc ở Bình Dương, Đồng Nai với là Long An, Thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy đa số phần 100% là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Như vậy đi qua kênh này là chúng tôi đã ký hợp đồng.
Ký kết với là các công ty tại các địa bàn Bình Dương với Đồng Nai ra tại trung tâm đây.
Và chúng ta là tập hợp như vậy là đưa người lao động vào đó.
Có địa chỉ.
Có nơi ở, việc làm và theo dõi được cái đối tượng này.
Bởi vì đồng bào dân tộc thiểu số vùng Gia Lai thì ban đầu cũng hơi ngại cho cái việc đi làm xa.
Cho nên 2 năm vừa qua thì trung tâm chúng ta đã phối hợp được cái tỉnh đoàn, hội phụ nữ.
Và phòng lao động của các huyện để chúng ta thực hiện chính sách tuyên truyền và tư vấn.
Trong cái phiên giao dịch thì đa số là người đồng bào đến được tư vấn định hướng.
Có các công ty và được chính quyền địa phương.
Trong đó là đoàn thanh niên, phòng lao động thương binh xã hội, hội.
Liên hiệp phụ nữ, hộ nông dân là phối hợp chúng ta đi tuyên truyền và gọi.
Và mời đến cái phiên giao dịch việc làm tham gia và chúng ta được tư vấn.
Chị Nguyễn Xuân Mỹ Phương là một trong số rất nhiều lao động đã tìm được việc.
Thông qua Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Gia Lai.
Đối với chị Phương, trong bối cảnh có quá nhiều dịch vụ tư vấn việc làm với rất nhiều hình thức.
Trung tâm dịch vụ việc làm luôn là nơi chị yên tâm tin tưởng lựa chọn.
5 năm thì mình làm việc ở Bình Dương và Sài Gòn.
Thì cái dịch vụ về cái trung tâm giới thiệu việc làm ở đó thì nó phát triển.
Thì khi mà mình có xu hướng về đây để mình ổn định.
Thì mình cũng chưa tới cái trung tâm giới thiệu việc làm ở Gia Lai để mình gọi là tìm hiểu lại là cái chỗ.
Trung tâm giới thiệu việc làm ở đây thì nó cảm giác nó uy tín.
Rồi nó có cảm giác tin tưởng đối với người lao động hơn.
Thì mình dựa vô đó mình gắn kết với công ty đến hiện tại.
Không chỉ tạo việc làm cho người lao động.
Mà trung tâm còn kết nối tìm việc làm trống thông qua các doanh nghiệp.
Sự hỗ trợ qua lại giữa doanh nghiệp bên cần tuyển dụng nguồn lao động chất lượng.
Trung tâm, nơi kết nối việc làm cho người lao động đã tạo thuận lợi cho người thất nghiệp.
Từ hồi giờ thì vừa lao động chính thức ở đây thì khoảng 10 bạn.
Còn những bạn tới thì làm một thời gian là học được việc.
Thì các bạn lại về ở huyện, các bạn mở các cơ sở riêng.
Thì bây giờ thì cái vấn đề lao động là vấn đề nó nan giải so với các doanh nghiệp.
Nhưng mà tìm cái nguồn nó chất lượng nó phù hợp thì cả tuyển dụng trên Facebook rồi thì nó cũng không được như cái ý muốn.
Thì có được cái trung tâm giới thiệu việc làm thì cái nguồn nó rất chất lượng và nó bảo đảm.
Thì hiện tại bây giờ bên công ty Tâm Nguyễn là tuyển dụng là đa số là các vị trí là đang thông qua trung tâm giới thiệu việc làm.
thật ra khi kết nối với bên trung tâm giới thiệu việc làm của gia lai
Với bên trung tâm giới thiệu việc làm của Gia Lai.
Thì mình thấy bên trung tâm rất là đáp ứng cho các doanh nghiệp ở tỉnh.
Như vừa rồi mình có tuyển một số bạn ở bộ phận kế toán.
Thì bên trung tâm đã chuyển hồ sơ qua và cũng đáp ứng được với bên chỗ công ty của.
Đối với Pleiku thì cái nguồn lao động mà lao động phổ thông thì nó rất là hiếm.
Nhưng mà đối với các cái huyện thuộc Gia Lai thì cái nguồn lao động mà lao động phổ thông.

Do đó là cũng thu hút nhiều doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp đóng chân ở các khu công nghiệp như Bình Dương, Đồng Nai, Hồ Chí Minh.
Thì họ cũng thường xuyên phối hợp với trung tâm.
Và có thể là trung tâm cũng mời cùng với các doanh nghiệp này đi xuống địa phương để tư vấn trực tiếp.
Có cái buổi tư vấn trực tiếp để người lao động và đối thoại trực tiếp với doanh nghiệp.
Với sự hợp tác này, điều mà trung tâm thu được chính là niềm tin của mỗi người lao động có được việc làm nhờ trung tâm.
Được trung tâm dịch vụ giới thiệu việc làm, giới thiệu đến đây làm.
Vừa làm nói chung môi trường cũng tốt.
Vừa học được nghề với lại có công việc ổn định.
Lương nói chung cũng đủ trang trải cuộc sống.
Cái đó là nói chung cái đó là tốt.
Bởi vì có cái như thế những người đang thất nghiệp với lại không có việc làm được công việc.
Người ta cũng vui, nói chung là đánh giá cao về cái chương trình đó.
Và em cũng.
Đi tìm nhiều việc làm nhưng mà không ổn định.
Xong trên đó giới thiệu xuống đây em thấy công việc ổn định, lương hướng lại được để giúp em chăm con tốt hơn.
Dạ, trung tâm dịch vụ việc làm.
Nói chung là theo em là rất tốt và hiệu quả.
Giúp công nhân tụi em không việc làm ổn định hơn ạ.
Trước mắt là mình cảm thấy nó uy tín.
Uy tín nó đặt lên hàng đầu.
Với lại những cái chỗ trung tâm giới thiệu việc làm khác thì nó cần cái.
Nó đặt cọc hay là cái gì đó chi phí riêng gì đó.
Để mới có cái.
Cái việc làm cho người lao động.
Thì cái trung tâm giới thiệu việc làm của tỉnh thì.
Không có về vấn đề đó mà họ phát triển về cái.
Tìm về nguồn lao động cho người lao động nhiều hơn.
Không có nói đến cái phần phí hay là cái gì hết.
Không có quá khó mà cũng nhiệt tình giới thiệu rồi.
Bổ sung hồ sơ, hướng dẫn chỉ đạo về cái vấn đề mà thiếu sót hồ sơ.
Để cho người lao động bổ sung kịp thời.
Để cho doanh nghiệp có hồ sơ để họ phỏng vấn.
Thời gian qua, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Gia Lai đã chú trọng và có nhiều giải pháp thiết thực.
Để đẩy mạnh hoạt động tư vấn, giới thiệu việc làm cho mọi đối tượng.
Ngay từ khi người lao động đến nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Và tạo điều kiện cho người thất nghiệp tiếp cận một cách tốt nhất về thông tin thị trường lao động.
Hỗ trợ tìm việc làm, học nghề, tích cực kết nối để người sử dụng lao động tiếp cận với người thất nghiệp để tuyển lao động.
Trong 10 năm qua, trung tâm đã tư vấn giới thiệu việc làm.
Cho 23.559 lượt người.
Trong đó năm 2010 là 1.032 lượt người được tư vấn giới thiệu việc làm.
Tuy nhiên, bên cạnh những nỗ lực này của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Gia Lai.
Vấn đề hiện nay của tỉnh đó là khó thu hút được nguồn lao động có chất lượng.
Mà chủ yếu mới tập trung nguồn lao động đơn giản, tay nghề thấp.
Đó là vấn đề cũng nan giải với một số doanh nghiệp ở trên địa bàn Gia Lai.
Nếu như về bộ phận thiết kế, hiện tại tới thời điểm này mình đã tuyển.
Khoảng gần một tháng rồi chưa có bạn nào nộp hồ sơ.
Thì các bạn về tỉnh, riêng có bộ phận chuyên môn về thiết kế thì các bạn về tỉnh.
Có lẽ là cũng không có sức hấp dẫn cho các bạn về tỉnh.
Mình cũng đưa ra cái tiêu chí là sẽ thứ nhất về lương.
Thứ hai về sẽ mua hỗ trợ các khoản bảo hiểm cho các bạn và đóng bảo hiểm.
Và thứ ba là mình tạo những nguồn đào tạo thêm cho các bạn đi dự án.
Kết nối được với những cái dự án lớn để cho bạn có những cái sự học hỏi hơn.
Mình đang muốn bên trung tâm dịch vụ kết hợp với các trong cái nguồn lao động.
Ở trong thành phố Hồ Chí Minh, nhưng các trường đại học khi các bạn ra tốt nghiệp ra trường.
Thì làm sao khi những các bạn ở địa phương sẽ làm sao khi tiếp nhận được.
Cái nhu cầu có cần của địa phương mình và để tạo cho cơ hội họ quay về lại địa phương họ lao động.
Trên địa bàn Gia Lai thì doanh nghiệp thì khoảng chừng trên dưới 4.500.
Ngành nghề chủ yếu là bên nông nghiệp chế biến hoặc là một số cái ngành nghề dịch vụ.
Nhưng vậy là số doanh nghiệp lớn thì không nhiều, đa số doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và cái hộ kinh doanh gia đình là nhiều. Như vậy việc tìm kiếm việc cho người lao động thì cũng có.
Tuy nhiên mức lương với là cái điều kiện thì họ cũng chưa mặn mà lắm.
Cái nguồn mà vị trí việc làm trống cũng có, mà cái vị trí việc làm trống hiện nay là.
Đa số là về phần là lao động phổ thông là nhiều.
Đa số là cái mức lương ở trên địa bàn là mức lương này thì địa bàn Gia Lai thì khoảng 3,5 triệu cho đến 4,5 triệu thôi.
Thì như vậy là đa số là người lao động thì họ có thể mình nhận định là họ quay là về nhà, họ có kinh doanh ở tại nhà.
Hoặc là họ có đất nông nghiệp thì họ có thể làm nó tiện lợi hơn.
Hơn nữa lứa tuổi thì họ cũng đã lớn rồi, họ quay lại thị trường cũng hơi hơi là khó khăn với họ.
Tuy nhiên thì trung tâm cũng cố gắng với mức độ của trung tâm thì họ quay lại thị trường cũng chiếm khoảng 5.
Đến 6% là cũng hiệu quả trong 2 năm vừa qua.
Bài toán giải quyết việc làm cho người lao động nói chung và lao động thất nghiệp nói riêng là vấn đề không chỉ của Gia Lai.
Tuy nhiên, với đặc thù của địa phương, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Gia Lai cũng đang ngày càng cố gắng đưa ra nhiều giải pháp.
Để có thể nâng cao tỷ lệ lao động thất nghiệp có việc làm, qua đó góp phần nâng cao kinh tế địa phương.
Thưa quý vị và các bạn.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp 10 năm qua.
Đã đem lại nhiều lợi ích cho những người tham gia bảo hiểm.
Điều quan trọng nhất của chính sách này không phải là hưởng trợ cấp mà là việc làm ổn định, đem lại sinh kế lâu dài cho người lao động và gia đình của họ.
Do đó, những gì mà Trung tâm Dịch vụ Việc làm Gia Lai làm được trong thời gian qua trong công tác kết nối việc làm.
Tuy còn nhiều hạn chế, song cũng đã giúp thay đổi nhận thức của đồng bào dân tộc thiểu số.
Đó là vươn lên lao động, làm kinh tế theo hướng công nghiệp hóa để mảnh đất Tây Nguyên thay da đổi thịt từng ngày.
Và đến đây, chương trình tạp chí Lao động và Xã hội của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.